Ngày 21 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã di lý đối tượng Lê Hoàng Hảo, 24 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, từ đảo Hòn Chuối, tỉnh Cà Mau về cơ quan để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản sau hơn một năm lẩn trốn.
Ngày 9 tháng 1 năm 2019, Hạo đột nhập vào nhà bà Vũ Thị Năm, 50 tuổi.
Chú cùng xã lấy một chiếc máy hút nước rửa xe, một bình hoa bằng đồng, nhiều đồ thờ cúng bằng đồng cùng nhiều tài sản khác.
Ngày 30 tháng 5 năm 2019, Công an thành phố Buôn Ma Thuột ra lệnh bắt bị can để tạm giam, nhưng Hảo đã bỏ trốn đến tỉnh Cà Mau rồi xin lên tàu làm nghề đánh bắt cá.
Tại đây, Hảo đã đổi tên thành Phạm Mạnh Lộc, sinh năm 1995 và đổi quê là ở tỉnh Gia Lai.
Ngày 20 tháng 7, một tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với đồn biên phòng đảo Hòn Chuối, tỉnh Cà Mau.
Đã bắt giữ Hảo khi đang đánh bắt cá trên biển.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang hoàn tất hồ sơ để xử lý Lê Hoàng Hảo theo quy định của pháp luật.